Hiện nay, đời sống của đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng cao Quảng Ngãi đã có những bước phát triển về nhiều mặt.
Tuy nhiên, ở đâu đó vẫn còn tồn tại nhiều hủ tục lạc hậu, ảnh hưởng không nhỏ đến phát triển kinh tế xã hội, văn hóa của người dân.
Do đó, việc đẩy lùi hủ tục lạc hậu góp phần xây dựng cuộc sống văn minh trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Luôn được các cấp ủy chính quyền tỉnh Quảng Ngãi đặc biệt quan tâm.
Những đợt tuyên truyền xóa bỏ tập tục lạc hậu, xây dựng nếp sống văn minh được các cấp chính quyền huyện Ba Tơ tổ chức lồng ghép vào các cuộc họp tại thôn.
Với cách thức sinh hoạt khéo léo, lồng ghép những dẫn chứng sát với tình hình địa phương đã tạo được sự đồng tình từ phía người dân. Phong tục của ông cha mẹ trước là áp dụng là phong tục lạc hậu, rồi cúng quay theo thầy bói này nọ, rồi cúng heo gà. Rồi sau này có Đảng, Nhà nước quan tâm rồi vận.
Đầu tiên tiền các ngành trong thôn như chi bộ, thư chi bộ có uy tín để mặt trận thôn, các thôn trưởng, các đảng viên này nọ để mình bỏ một phần nào bỏ là hết các phong tục là khả đó. Để triển khai thực hiện nghị quyết 01 của huyện ủy Ba Tơ về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác ngăn chặn đẩy lùi các tập quán lạc hậu.
Nhiều địa phương như xã Ba Vinh đã xây dựng chương trình hành động cụ thể.
Trong đó chú trọng đến việc nêu cao vai trò trách nhiệm.
Tính gương mẫu của cán bộ đảng viên, người có uy tín trong công tác vận động tuyên truyền. Năm 17 thì trên địa bàn xã chúng ta là có là 9 trường hợp, 9 cặp cái trường hợp tảo hôn và các phong tục.
đây là một phần mẫu của cán bộ đảng viên người có uy tín trong công tác vận động tuyên truyền